Sáng nay ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến toàn quốc công bố hoàn thành kế hoạch triển khai thành lập chi cục thuế khu vực thuộc 63 cục thuế tỉnh, thành phố của Tổng cục Thuế, Bộ Tài chính.
Theo lộ trình đến hết năm 2020, toàn hệ thống thuế sẽ phải hợp nhất 548 chi cục thuế, quận, huyện, thị xã, thành phố, cả nước còn 420 chi cục thuế.
Đến nay, số lượng chi cục thuế sau khi hợp nhất còn 415 chi cục thuế, đạt 102% kế hoạch và vượt thời gian trước 10 tháng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá đây là nhiệm vụ trọng tâm nhưng cũng rất khó khăn, nhưng Bộ Tài chính đã hoàn thành tốt nhiệm vụ, đây cũng là bài học cho các bộ ngành khác.

Thủ tướng đề nghị tổng kết lại mô hình này để có thể rút ra bài học cho lãnh đạo của Đảng để nhân rộng mô hình này cho các ngành khác. Thủ tướng cũng chỉ rõ những hạn chế của ngành thuế, đó là tình trạng nợ đọng thuế vẫn còn, trốn thuế, chuyển giá. Mà cái tình trạng mà các

Thủ tướng đề nghị cần phải xử lý nghiêm. Ngay sau khi hoàn thiện bộ máy ngành thuế cần có sự sắp xếp nhân sự phù hợp để bộ máy mới hoạt động hiệu quả trong bối cảnh chưa đồng bộ.